Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Thanh Thản.
Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh về tội lừa dối khách hàng.
Cùng hầu tòa còn có 6 người bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Là cựu chủ tịch, cựu phó chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng.
Quận Hà Đông, Hà Nội, cựu chánh thanh tra, cựu phó chánh thanh tra.
Và cán bộ thanh tra xây dựng của quận Hà Đông.
Theo cáo trạng, bị cáo Lê Thanh Thản đã bán 488 căn hộ khi không được công nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên vẫn quảng cáo không đúng sự thật với khách hàng và thu lời bất chính số tiền 481 tỷ đồng.
Đến nay, chỉ có 934 trong số 1.582 căn tại trung cư CT6 Kiến Hưng được cấp sổ đỏ.
Mươi căn không được cấp giấy chứng nhận sở hữu và 160 căn khác chưa làm thủ tục cấp sổ.
Cơ quan tố tụng cũng xác định để xảy ra sai phạm còn có sự thiếu trách nhiệm của nhóm cựu.
Cán bộ phường Kiến Hưng và thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Suốt quá trình dự án CT6 Kiến Hưng xây dựng, nhóm bị cáo trong vụ án này không thanh tra kiểm tra để ngăn chặn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Phan Thanh Sơn, trú tại thị xã Duy Tiên, nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn.
Về tội giả mạo trong công tác.
Qua điều tra xác định, tại trạm y tế phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên diễn ra tình trạng cấp giấy chứng nhận.
Nghỉ ốm không đúng quy định cho một số công nhân đang lao động trong các khu công nghiệp trên địa bàn.
Để số người này được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Sau khi tiến hành điều tra, công an thị xã Duy Tiên đủ căn cứ để xác định Phan Thanh Sơn đã lợi dụng.
Chức vụ của mình để thực hiện hành vi vi phạm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Sơn, cơ quan công an phát hiện và thu giữ một dấu chức danh.
Một bộ máy vi tính cùng nhiều tài liệu khác có liên quan.
Đưa ra thông tin gian dối có thể chạy quyết định chấp thuận đầu tư dự án bến du thuyền khu vực.
Cảng sông Hàn, thành phố Đà Nẵng, Nguyễn Nho Cầm, trú tại quận Hải Châu đã lừa đảo người dân.
Chiếm đoạt số tiền 20 tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2018, biết Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có chủ trương kêu gọi đầu tư dự án bến du thuyền.
Khu vực cảng sông Hàn, một người đàn ông trú tại thành phố Đà Nẵng muốn đầu tư vào dự án này.
Đã đến gặp Cầm và được đối tượng yêu cầu lập một tài khoản chung với số tiền 20 tỷ đồng.
Và giao kèo sẽ chỉ được giải ngân khi được chấp thuận chủ trương đầu tư.
Để rút được tiền nhanh, Cầm liên tục hối thúc nạn nhân giải ngân 20 tỷ đồng để lo đẩy nhanh tiến độ.
Cấp giấy chứng nhận đầu tư dự án. Tuy nhiên, quá hạn đã lâu mà vẫn không thấy Cầm xuất hiện.
Nạn nhân mới biết mình bị lừa nên trình báo cơ quan công an.
Thưa quý vị, nhằm nâng cao chất lượng công tác huấn luyện, góp phần đào tạo những chiến sĩ công an tương lai.
Vừa hồng vừa chuyên cho lực lượng công an nhân dân, sáng ngày 9 tháng 8, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác tổ chức huấn luyện sinh viên đầu khóa, công dân thực hiện.
Nghĩa vụ tham gia công an nhân dân và tổng kết rút kinh nghiệm hội thi quân sự võ thuật cho lực lượng.
Trực tiếp chiến đấu trong Công an Nhân dân lần thứ hai năm 2023.
Năm 2023 là năm thứ tư Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động thực hiện nhiệm vụ huấn luyện tân sinh viên.
Năm thứ ba huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ của công an các đơn vị địa phương và là năm thứ hai huấn luyện.
Học viên văn bằng hai. Đồng thời, đây là năm đầu tiên triển khai chủ trương thành lập, duy trì tập luyện.
Các đội tuyển thể thao thành tích cao của Bộ Tư lệnh để tham gia các giải thi đấu trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân. Vì vậy, qua hội nghị.
Bộ Tư lệnh đã đánh giá tổng thể toàn diện tình hình, kết quả công tác tổ chức quản lý huấn luyện.
Của các đơn vị trực thuộc Bộ Tư lệnh, đặc biệt là chỉ ra được những khó khăn vướng mắc, hạn chế còn tồn tại.
Cùng nhau rút kinh nghiệm, tìm ra nguyên nhân, đề ra giải pháp, từ đó nâng cao chất lượng huấn luyện của Bộ Tư lệnh.
Trong thời gian tới, cũng như nâng cao chất lượng các đội tuyển công an nhân dân, góp phần xây dựng lực lượng.
Công an Nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng thật sự tinh gọn mạnh theo tinh thần.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Công an tỉnh Khánh Hòa vừa triển khai thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách.
Và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container trên địa bàn nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm.
Góp phần hạn chế tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ triển khai theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày
1 tháng 8 đến ngày 14 tháng 8, tập trung công tác điều tra cơ bản, tuyên truyền vận động chủ xe, chủ doanh nghiệp và lái xe.
Chấp hành pháp luật, ký cam kết bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Giai đoạn 2 từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10, công an các đơn vị địa phương đồng loạt ra quân tuần tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm.
Thực hiện giai đoạn 1 của kế hoạch, ngày 9 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa tổ chức tuyên truyền.
Và cho ký cam kết thực hiện các quy định về đảm bảo an toàn giao thông đối với các doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Tại khu công nghiệp Suối Dầu, huyện Cam Lâm, qua công tác tuyên truyền giúp cho các tổ chức cá nhân kinh doanh vận tải và lái xe.
Nâng cao nhận thức trong việc chấp hành các quy định của luật an toàn giao thông đường bộ.
Góp phần chung tay cùng lực lượng chức năng đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Thanh Sơn, trú tại thị xã Duy Tiên.
Nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn về tội giả mạo trong công tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã điều tra xác định tại trạm y tế phường Đồng Văn.
Thị xã Duy Tiên diễn ra tình trạng cấp giấy chứng nhận nghỉ ốm không đúng quy định cho một số công nhân đang lao động.
Trong các khu công nghiệp trên địa bàn để số người này được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Sau khi tiến hành điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đủ căn cứ xác định.
Phan Thanh Sơn, nguyên trạm trưởng trạm y tế phường Đồng Văn đã lợi dụng chức vụ của mình để thực hiện hành vi vi phạm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của Phan Thanh Sơn, cơ quan công an đã phát hiện thu giữ một dấu chức danh của Sơn.
Một bộ máy vi tính cùng nhiều tài liệu khác có liên quan.
Sau hai lần hoãn, sáng qua Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức 10 Tường cùng với 24 đồng phạm trong vụ buôn lậu gần 51 kg vàng và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Trong vụ án này, bị cáo Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu, đã thuê và điều hành toàn bộ đường dây hoạt động vận chuyển đô la Mỹ sang Campuchia.
Và nhận gần 51 kg vàng trị giá gần 72 tỷ đồng chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định, Trần Thị Thảo Trang, Nguyễn Thị Tuyết Vân, Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa, Trương Văn Liêm, Trương Thái Nguyên là các chủ tiệm vàng.
Và Dương Công Cường có thỏa thuận chuyển tiền đô la Mỹ từ Việt Nam sang Campuchia và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Các đối tượng ở Campuchia thuê Hạnh vận chuyển tiền đô la Mỹ và vàng giao cho Vân, Nghĩa, Cường và Nguyên để Nguyên giao lại cho Trang.
Với tiền công vận chuyển mỗi 100.000 đô la Mỹ là 70 đô la Mỹ, mỗi kg vàng là 15 đô la Mỹ.
Trong quá trình vận chuyển gần 51 kg vàng từ Campuchia về Việt Nam, các đối tượng có liên quan đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang bắt quả tang.
Phiên tòa dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 13 tháng 8.
Bắt đầu từ 9 giờ sáng nay ngày 10 tháng 8, hồ thủy điện Trị An, một hồ chứa lớn nhất miền Nam sẽ tiến hành xả tràn để điều tiết mực nước hồ.
Để ứng phó với ngập lụt, chính quyền và người dân vùng hạ lưu sông Đồng Nai đang tập trung công tác phòng tránh thiệt hại khi nước sông dâng cao.
Theo thông báo từ đơn vị chủ quản Hồ Thủy điện Trị An, đơn vị này sẽ tiến hành xả nước qua đập tràn, điều tiết hồ chứa từ lúc 9 giờ sáng ngày 10 tháng 8.
Tổng lưu lượng nước xả xuống hạ du là 950 m khối trên một giây, trong đó lưu lượng nước xả qua tràn là 150 m khối trên giây và lưu lượng nước qua tua bin phát điện là 800 m khối trên giây.
Sau khi xả tràn vào ngày 10 tháng 8, tùy theo diễn biến của thời tiết và lưu lượng nước về hồ, công ty sẽ có thể thay đổi lượng nước xả qua đập tràn.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa đã tổ chức đoàn xuống từng hộ nuôi cá bè trên sông Đồng Nai, đoạn qua thành phố Biên Hòa để vận động các biện pháp phòng chống lũ dâng cao.
Theo đó, gần 190 hộ nuôi cá bè trên sông Đồng Nai đã và đang tích cực chuẩn bị các phương án đưa những người thân lên bờ, chằng chéo lại các bè cá trên sông nhằm không để bị bè cuốn trôi nếu có lũ xuất hiện.
Trong khi đó tại tỉnh Lai Châu, 8 người thương vong, 2 người mất tích, hàng trăm ngôi nhà hư hỏng chỉ sau 4 ngày mưa lũ trên địa bàn.
Những ngày vừa qua, Công an tỉnh Lai Châu đã huy động hơn 400 cán bộ chiến sĩ tới những nơi xảy ra sạt lở, phối hợp với các lực lượng chức năng tìm kiếm, cứu nạn, kịp thời hỗ trợ bà con nhân dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Bàng hoàng, đau xót, đó là những gì.

trong khi đó tại tỉnh lai châu tám người thương vong hai người mất tích hàng trăm ngôi nhà hư hỏng chỉ sau bốn ngày mưa lũ gây ra